Công an tỉnh Quảng Nam đã huy động lực lượng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an các tỉnh phía Bắc tiến hành bắt giữ hai đối tượng này khi đang lẩn trốn tại tỉnh Lạng Sơn và thành phố Hà Nội, thu giữ một xe máy, hai điện thoại và nhiều tài khoản ngân hàng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép hóa đơn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng tổng hợp Tân Xuân và các doanh nghiệp liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2019 đến năm 2022, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng tổng hợp Tân Xuân do Hoàng Văn Tịnh làm giám đốc đã thực hiện hành vi bán trái phép 59 hóa đơn của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng tổng hợp Tân Xuân không có dịch vụ hàng hóa kèm theo.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Thắng, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Nam Anh và công ty thương mại dịch vụ Duy Linh để thu lợi bất chính hơn 162 triệu đồng.
Ngoài ra, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng tổng hợp Tân Xuân còn có dấu hiệu xuất bán một số lượng hóa đơn cho các cá nhân doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh với số lượng hàng hóa ghi trên hóa đơn là 27 tỷ đồng, giá bán hóa đơn là 4% đến 5%, qua đó thu lợi bất chính hơn 1,2 tỷ đồng.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Phạm Văn Mạnh trú tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 2 tháng để điều tra. Cơ quan công an đã bắt giữ Phạm

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.